Năm 2018, công ty trách nhiệm hữu hạn gia cầm Hòa Phát Phú Thọ đi vào hoạt động với tên gọi trại gà trứng thương phẩm.
Tại xã Đồng Lương, huyện Cẩm Khê đã gây nên tình trạng ô nhiễm nặng nề từ chất thải của gà bốc lên, khiến cho người dân vô cùng bức xúc.
Người dân xã Đồng Lương đã nhiều lần gửi đơn đến các cấp chính quyền phản ánh về tình trạng ô nhiễm môi trường.
Do chạy gà của công ty trách nhiệm hữu hạn gia cầm Hòa Phát Phú Thọ gây ra.
Tuy nhiên đến nay, tình trạng ô nhiễm không những không giảm mà còn có chiều hướng tăng thêm do lượng chất thải của gà ngày một nhiều lên. Nhiều lúc ruồi là coi như mình ăn tranh với ruồi, bởi vì là ruồi nó đến nhanh quá.
Con người ta là phải ăn chanh mới ruồi là như thế đấy, cho nên là mình phải ăn nhanh chứ không được ngồi ngâm nga đâu. Đấy. Ở trong kia là người ta có ăn cơm nó còn phải buông màn, ngồi trong màn đấy. Trại gà của công ty trách nhiệm hữu hạn gia cầm Hòa Phát có diện tích hơn 40 hectare.
Trong tổng số hơn 200 hectare diện tích đã được tỉnh Phú Thọ phê duyệt.
Quy mô công suất bình quân của trại 600.000 gà mái đẻ một năm. Với số lượng gà rất lớn như hiện nay.
Và công ty đang tiếp tục mở rộng quy mô sản xuất, khiến cho người dân lo lắng về tình trạng ô nhiễm môi trường thêm trầm trọng. Sau khi mà chúng tôi đã kiểm tra, cái kết quả kiểm tra thì chúng tôi cũng đã báo cáo lên Ủy ban nhân huyện và phòng Tài nguyên Môi trường và để đề nghị Sở Tài nguyên Môi trường của tỉnh và tìm phương hướng để giải quyết.
Tránh gây ra những cái thắc mắc cho nhân dân về vấn đề xử gây ô nhiễm môi trường của công ty Hòa Phát. Năm 2018, Công an tỉnh Phú Thọ đã xử phạt công ty này với số tiền 70 triệu đồng về hành vi gây ô nhiễm môi trường.
Người dân xã Đồng Lương mong muốn các cơ quan chức năng sớm có biện pháp xử lý và yêu cầu công ty này sớm vận hành hệ thống xử lý chất thải hiệu quả.
Nhằm trả lại môi trường trong lành tại khu dân cư để bà con ổn định đời sống.